Tại di tích lịch sử cấp quốc gia Chùa Hang, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu với chủ đề.
Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm giới thiệu tới người xem 150 tư liệu gồm tranh ảnh và hiện vật.
Những bằng chứng vững chắc về chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đồng thời bác bỏ những luận điệu xuyên tạc lịch sử, những yêu sách chủ quyền phi lý của Trung Quốc.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam và các vùng biển đảo khác trên Biển Đông.
Đặc biệt, triển lãm đã trưng bày các văn bản do triều đình phong kiến Việt Nam ban hành.
Từ thế kỷ 17 đến đầu thế kỷ 20, khẳng định Việt Nam đã xác lập và thực thi chủ quyền liên tục.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 18 tháng 2 tại khu di tích quốc gia Chùa Hang, tỉnh Thái Nguyên.